Thưa quý vị, sau đây là thông cáo báo chí về ngày làm việc thứ hai của hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Ngày hôm nay 17 tháng 5, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ thảo luận về đề cương báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng.
Và thi hành điều lệ Đảng trình Đại hội 14 của Đảng, cho ý kiến vào đề án tổng kết chỉ thị số 35 ngày 30 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Và dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 14 của Đảng.
Vào lúc 16 giờ chiều nay, Bộ Chính trị họp xem xét tiếp thu giải trình ý kiến thảo luận của Trung ương về đề cương các báo cáo.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin giới thiệu danh sách Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 13 sau khi kiện toàn tại Hội nghị Trung ương 9.
danh sách ban bí thư trung ương đảng khóa mười ba
đồng chí nguyễn phú trọng
đồng chí nguyễn phú trọng

Đồng chí Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.